Kính chào quý vị và các bạn.
Bão số 4 di chuyển chậm, bị khối không khí lạnh xâm nhập vào.
Vì thế từ đêm qua tới giờ, cường độ của bão số 4 suy yếu nhanh.
Đến gần trưa nay, cường độ bão giảm còn cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Tức là đã giảm đi khoảng 3 4 cấp so với ngày hôm qua.
Trong 24 giờ tới, bão số 4 tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Nam.
Với tốc độ từ 10 đến 15 km một giờ và suy yếu nhanh thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó tiếp tục suy yếu thành vùng áp thấp và tan dần.
Còn trên đất liền, các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu tác động của không khí lạnh tăng cường.
Nên trời tạnh giáo, có nắng hanh vào trưa chiều với nhiệt độ cao nhất.
Phổ biến ở mức là dưới 30 độ.
Chỉ lưu ý là nhiệt độ về đêm ở mức thấp, chỉ từ 21 đến 24 độ.
Vùng núi có nơi thấp hơn, trời lạnh.
Tương tự tại các tỉnh Tây Bắc Bộ, thời tiết phổ biến là ít mưa.
Có nắng nhiều trong ngày, nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31 độ.
Đến tối và đêm.
Nhiệt độ hạ thấp nhất còn từ 20 đến 23 độ, vùng núi còn thấp hơn.
Người dân chú ý sự thay đổi nhiệt độ để đảm bảo sức khỏe.
Với khu vực Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của nhiễu động từ biển nên từ ngày 11 tháng.
Mưa có xu hướng gia tăng hơn về diện và lượng.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to, nhiệt độ theo đó giảm nhẹ.
Cao nhất vào trưa chiều ở ngưỡng là dưới 31 độ.
Với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Từ ngày mai mưa giảm dần về lượng.
Chỉ còn xảy ra giải rác về chiều tối và đêm.
Tuy nhiên, cục bộ có thể xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ duy trì ổn định, trưa chiều từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Với khu vực Tây Nguyên, do ảnh hưởng của gió Tây Nam.
nên chiều tối đêm nay mưa rông vẫn xảy ra ở diện nhiều nơi.
Từ ngày mai, mưa sẽ giảm xuống diện giải rác vào lúc chiều tối.
Còn về nhiệt độ, ít có sự thay đổi, ngày đêm ở mức dưới 30 độ.
Các tỉnh thành miền Nam cũng có xu hướng giảm mưa trong 2 ngày tới.
Sau đó từ ngày 12 tháng 10, gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh trở lại.
Thì mưa sẽ tăng hơn về diện và lượng.
Mưa tập trung vào chiều tối, còn trưa chiều có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.